Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư số 01 sửa đổi, bổ sung thông tư số 06 năm 2018.
Quy định về việc xác định chỉ tiêu tuyển sinh trình độ trung cấp, cao đẳng các ngành đào tạo giáo viên.
Trình độ đại học, thạc sĩ, tiến sĩ năm 2000.
Theo thông tư sửa đổi, chỉ tiêu tuyển sinh đại học chính quy hàng năm được xác định bằng tổng quy mô đào tạo chính quy.
Xác định trên cơ sở năng lực của từng khối ngành, trừ đi tổng quy mô sinh viên chính quy đang đào tạo tại cơ sở giáo dục.
Và cộng thêm số sinh viên dự kiến sẽ tốt nghiệp trong năm tuyển sinh.
Đối với các ngành đào tạo mới được mở ngành trong năm tuyển sinh.
Chỉ tiêu được xác định cho ngành đó không vượt quá 30% năng lực đào tạo của ngành theo quy định.
Các cơ sở giáo dục trong 3 năm liền không vi phạm quy định về tuyển sinh, được công nhận đạt chuẩn kiểm định chất lượng.
Bởi các tổ chức kiểm định chất lượng giáo dục theo quy định hiện hành.
Có nghị quyết thông qua chủ trương xác định chỉ tiêu tuyển sinh của hội đồng trường.
Sẽ được tự chủ xác định chỉ tiêu tuyển sinh theo cam kết về chất lượng đào tạo, nhu cầu xã hội.
Thông tư có hiệu lực thi hành từ ngày 12 tháng 4.